Thưa quý vị, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt giữ các đối tượng cùng chú tại xã Nghi Đức, thành phố Vinh về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra, Nguyễn Văn Hùng cho các nạn nhân vay bằng hình thức tín chấp với mức lãi vay từ 3.000 đồng đến 4.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với mức lãi suất từ 108 đến 146% một năm.
Nguyễn Văn Hùng đã cấu kết với Doãn Thanh Loan. Theo đó, sau khi trao đổi thỏa thuận số tiền vay và hình thức vay với lãi suất vay thì Loan sẽ tiếp tục thay Hùng thực hiện các giao dịch tiếp theo với người vay tiền.
Và từ khoảng tháng 6 năm 2021 cho đến nay, Hùng và Loan đã cho nhiều người vay với số tiền hơn 125 triệu đồng. Với mức lãi suất này, tổng số tiền mà hai đối tượng thu lợi bất chính là hơn 153 triệu đồng. Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Phước Lộc, trú tại huyện Long Hồ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, Lộc có quen biết chị Lê Thị Lệ Uyên, trú tại thành phố Vĩnh Long nên rủ chị Uyên góp tiền mua đất. Sau đó thì Lộc đưa thông tin gian dối về giá đất dự định mua cao hơn giá thực tế của người bán và lấy tiền chuyển mục đích sử dụng đất để chiếm đoạt của chị Uyên số tiền hơn 900 triệu đồng. Ngoài ra thì Lộc đưa ra nhiều thông tin gian dối, hứa sẽ làm được các giấy tờ và chuyển mục đích sử dụng đất cho nhiều bị hại, mặc dù bản thân Lộc biết rõ sẽ không làm được. Tổng số tiền mà Lộc chiếm đoạt của 9 bị hại là hơn 2,4 tỷ đồng. Căn cứ vào tính chất, mức độ phạm tội của bị cáo và bản thân bị cáo đã từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng vẫn tiếp tục tái phạm, nên hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phước Lộc 16 năm tù giam.

Dân chạy tới thì thấy cục nóng máy lạnh phía sau của một tòa nhà bốc cháy ngùn ngụt nên đã báo lực lượng chức năng. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 6 đã điều động xe và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường. Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt.